các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các tiểu vương quốc ả rập thống nhất uae có tám mươi năm người và giải rác tại các quốc gia khác ở trong khu vực
Tại Ả Rập Xê Út có khoảng 200 người, Angola có 150 người, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE có 85 người và rải rác tại các quốc gia khác ở trong khu vực. Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương cấp phép cho các hãng hàng không nước ngoài.
Chở công dân Việt Nam về nước, trong đó có các địa bàn còn nhiều công dân mắc kẹt.
Và nhanh chóng ban hành hướng dẫn cụ thể để thống nhất triển khai.
Trên cơ sở đề xuất của Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản số 11.
Ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó đồng ý việc thông báo và cấp phép bay cho hãng hàng không nước ngoài chở công dân Việt Nam về nước.
Mà không yêu cầu bất kỳ văn bản xét duyệt nhân sự nào.
Số liệu thống kê chi tiết theo từng hãng hàng không, đường bay, số khách là người Việt Nam.
Kể từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 cho thấy.
Trong thời gian này, số người trở về từ Singapore là nhiều nhất với 1.292 người.
Sau đó lần lượt là Nhật Bản với 517 người và Campuchia 155.
Người. Ngoài ra còn có các kiều bào từ Đài Loan của Trung Quốc, Trung Đông, Hàn Quốc và Thái Lan.
Tổng số lượt khách được trở về quê hương trong dịp Tết Nhâm Dần là.